Thưa quý vị, sáng nay, Quốc hội thảo luận tại tổ xung quanh dự thảo luật căn cước.
Tham dự phiên thảo luận tại tổ 12, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp thu ý kiến các đại biểu, đồng thời thông tin thêm xung quanh một số vấn đề được các đại biểu cho ý kiến.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu bày tỏ đồng tình cao với sự cần thiết ban hành luật căn cước.
Cũng như nhiều quy định, nội dung mới trong dự thảo.
Họ cũng đã làm rất là lâu và cũng đã đem lại những cái đóng góp cho những cái sự phát triển của các quốc gia.
Thông qua cái công việc này, vì cơ sở dữ liệu quốc gia là một về dân cư ấy.
Là một trong ba cái cơ sở dữ liệu lõi của các cái nền hành chính điện tử.
Cái luật này áp dụng đối với công dân Việt Nam, chấm phẩy, người gốc Việt Nam đang sinh sống ở Việt Nam.
Nhưng chưa xác định được quốc tịch, sau đây gọi viết gọn là người gốc Việt Nam.
Cái này là một cái tiến bộ rất là lớn.
Để mình giải quyết những cái vấn đề là hiện nay rất nhiều công nhân mà gốc Việt Nam đang sinh sống ở trên đất của mình.
Nhưng mà bây giờ người ta là nó không có căn cước, tức là không thừa nhận được một cái gì cả.
Rồi trong cái quản lý vân vân nó rất là khó khăn.
Thì cái việc này là mình đã đặt vấn đề này theo hướng rất là mở, là tích cực.
Thì thẻ căn cước công dân gắn chip giúp bảo vệ quyền lợi riêng tư của người dân.
Đồng thời là chip trên thẻ căn cước công dân là không có cái chức năng định vị.
Và theo dõi để xác định vị trí của công dân và không là có điện.
Và chip chỉ hoạt động khi tiếp xúc trực tiếp hoặc tiếp xúc gần với các thiết bị đầu đọc chip trong phạm vi là 10 cm.
Và bộ và các công nghệ triển khai trên thẻ căn cước công dân là tuân thủ các cái tiêu chuẩn bảo mật của thế giới.
Như tiêu chuẩn là ICAO và của Việt Nam.
Và tiêu chuẩn của.

đại tướng tôn lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an nhấn mạnh

Đây là cái mục tiêu rất quan trọng.
Nếu mà với cách quản lý nhà nước thì chắc là cũng chưa cần phải sửa đổi luật đâu.
Để tăng cường cái quản lý hơn nữa.
Thế nhưng mà cái để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân là cái rất quan trọng.
Cái thứ hai nữa là phải bảo vệ nhân dân.
Bảo vệ ở đây tạo điều kiện thuận lợi, bảo vệ nhân dân là cái mục tiêu rất lớn.
Không ai bị xâm phạm về cái tư liệu đời tư cá nhân.
Nên nhiều đại biểu quan tâm.
Và cho đến giờ này không ai cũng bị phải xâm phạm đến cái việc này.
Không ai có thể xâm nhập vào để lấy được những dữ liệu cá nhân từ những trung tâm dữ liệu.
Cũng tại phiên thảo luận, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông tin thêm về một số vấn đề khác được các đại biểu quan tâm.
Như việc cấp căn cước công dân cho người dưới.
Mười bốn tuổi, nội dung ghi trên thẻ căn cước công dân, việc cấp đổi thẻ căn cước công dân.
Còn vào chiều nay, Quốc hội tiến hành thảo luận ở hội trường về dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là một số giải pháp để phòng chống tội phạm, cụ thể là tội phạm công nghệ cao.
Tại phiên thảo luận về vấn đề cung cấp thông tin cho các cơ quan chuyên trách phòng chống tội phạm.
Dự thảo luật quy định, cơ quan nhà nước có thẩm quyền yêu cầu các tổ chức tín dụng, chi nhánh.
Ngân hàng nước ngoài cung cấp thông tin khách hàng.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho biết.
Trong thực tiễn, tội phạm công nghệ cao, đánh bạc, rửa tiền trên không gian mạng rất phức tạp, gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện nay tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng và công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc, rửa tiền diễn biến rất phức tạp, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khi tội phạm xảy ra, lực lượng công an phải nhanh chóng triển khai truy xét dòng tiền và phong tỏa tài khoản.
Tuy nhiên, với các quy định pháp luật hiện hành thì không đáp ứng được yêu cầu ngăn chặn kịp thời việc chuyển tiền của các đối tượng.
Sau khi lừa được tiền, các đối tượng liên tục chuyển tiền đi rất nhanh.
Nên số tiền thu hồi được là rất ít so với số tiền của người dân bị lừa.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
Cần thiết ban hành quy định và rút ngắn về thời gian cung cấp thông tin tài khoản khách hàng.
Để phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và có thể giao Chính phủ nghiên cứu quy định chi tiết về nội dung này.
Cũng về vấn đề này, đại biểu Trương Trọng Nghĩa, đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân với gia đình.
Thông tin về đời sống riêng tư cá nhân hoặc gia đình được pháp luật bảo đảm theo hiến pháp.
Trừ trong các trường hợp cần thiết vì lý do quốc phòng, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội. Chúng tôi đề nghị là thế này. Thứ nhất đó.
Là luật sửa lại điều 14 như thế này là chỉ cung cấp thông tin khách hàng theo quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Và các luật có liên quan chứ không phải là pháp luật.
Điều thứ hai là chúng ta xây dựng Nghị định 117 có một cái câu rất là hay.
Chỉ được cung cấp thông tin khách hàng theo các quy định cụ thể của đạo luật, của bộ luật, của luật và của nghị quyết của Quốc hội.
Chúng tôi đề nghị đưa nó vào cái chỗ cái điều.
14 này của luật các tổ chức tín dụng để chúng ta thống nhất là áp dụng là bằng luật mà thôi.
Thứ hai, chúng tôi đề nghị là thế này, là chỉ yêu cầu cung cấp thông tin đối với những khách hàng có liên quan đến những vụ án đang được khởi tố điều tra.
Và những nội dung yêu cầu cũng là cần thiết cho việc điều tra.
Cũng tại phiên thảo luận hôm nay, có ý kiến đề nghị cần quy định tính chính danh khi mở tài khoản ngân hàng.
Bởi trong đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao thời gian qua.
Nổi bật lên các thủ đoạn sử dụng.
Giấy tờ giả mở tài khoản nhằm gây khó khăn, tránh né.
Do đó, cần luật hóa quy định tính chính danh khi mở tài khoản.
Nhân kỷ niệm 10 năm thành lập huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã tới thăm và tặng quà Thường trực huyện ủy Vân Hồ, Trung tâm Y tế huyện và nhân dân trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Cùng dự chương trình có đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Sơn La.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Thường trực Huyện ủy Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã biểu dương những thành tích đã đạt được.
Trong suốt 10 năm qua của huyện Vân Hồ, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được trong những năm qua, giữ vững khối đại đoàn kết thống nhất.
Nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, vươn lên hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Quản lý sử dụng hợp lý các nguồn lực cho công tác y tế, không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Sử dụng thành thạo các kỹ thuật mới, đáp ứng tốt hơn nữa yêu cầu bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã trao tặng huyện Vân Hồ một chiếc xe cứu thương trị giá trên 1,2 tỷ đồng.
Và 20 suất quà, mỗi suất quà trị giá 2,5 triệu đồng cho 20 hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có công điện gửi công an các tỉnh thành phố phía Nam.
Gồm Đồng Nai, Bình Dương, Cà Mau, Bạc Liêu, Cần Thơ và Bình Thuận để biểu dương về việc hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân trước thời hạn.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận sự nỗ lực cố gắng và biểu dương khen ngợi, chúc mừng thành tích nêu trên của công an các tỉnh, thành phố.
Trong thời gian tới, để tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, lãnh đạo bộ yêu cầu đồng chí giám đốc công an các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bạc Liêu, Cần Thơ, Bình Thuận.
Tiếp tục chỉ đạo duy trì thường xuyên việc cấp căn cước công dân gắn chip với cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác cập nhật bổ sung, làm sạch, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống, làm tốt vai trò thường trực tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện có hiệu quả đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương nói riêng và cả nước nói chung.
Thưa quý vị, thực hiện đề án 06 của Chính phủ, hiện lực lượng công an cả nước đã và đang triển khai nhiều cách làm chủ động để đẩy nhanh tiến độ kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID.
Trong đó đã huy động tối đa các lực lượng đơn vị cùng tham gia.
Quá trình sử dụng ứng dụng VNeID với những khó khăn vướng mắc ngay lập tức đã kịp thời được phản hồi, trao đổi và hướng dẫn giải quyết.
Qua đó, việc tuyên truyền cài đặt, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử VNeID đã nhận được sự đồng tình ủng hộ từ phía người dân.
Tại sân bay Nội Bài, hai điểm kích hoạt tài khoản định danh điện tử được Công an thành phố Hà Nội triển khai từ ngày 1 tháng 6.
Với trường hợp chưa có tài khoản định danh điện tử mức độ 1, lực lượng công an bố trí cán bộ hướng dẫn việc tải app và cài đặt.
Còn đối với trường hợp nâng tài khoản định danh điện tử lên mức độ 2, cán bộ tại đây sẽ tiến hành chụp ảnh, xác thực thông tin và tích hợp các giấy tờ.
Em thấy tiện nên là em sẵn thì em vào luôn, tại vì hôm nay em cũng check in sớm á, nên là dư dả thời gian em vào ghé làm em định danh luôn.
Đã tổ chức làm việc với cảng hàng không quốc tế Nội Bài, cảng vụ hàng không miền Bắc, chỉ đạo lực lượng quản lý chính của huyện và đồn công an sân bay quốc tế Nội Bài.
Cử cán bộ cũng như là đoàn viên thanh niên tuyên truyền vận động, hướng dẫn nhân dân khi đi qua sân bay là đến để xác thực định danh điện tử.
Thời gian qua, Bộ Công an đã kêu gọi người dân ra công an xã phường để đăng ký và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Tuy nhiên, số lượng người dân ra đăng ký còn hạn chế.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đang triển khai đồng bộ nhiều cách làm nhằm tạo điều kiện tối đa để mỗi người dân đều có tài khoản định danh VNeID.
Hình thức nhất là hướng dẫn công dân kích hoạt.
Trực tiếp trên điện thoại thông minh của mình.
Thứ hai là chúng tôi sẽ hỗ trợ thông qua việc sử dụng các website của Bộ Công an và có thể kích hoạt thông qua máy tính.
Do vậy mà người dân có thể được kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2 mà không bị ảnh hưởng bởi việc là có hay không có điện thoại thông minh.
Ngoài ra thì hiện nay thì đối với tất cả 579 xã phường thị trấn, tôi đều bố trí các địa điểm để thu nhận định danh công dân.
Tại điểm cấp tài khoản định danh điện tử lưu động cũng được tổ chức luân phiên tại các trường học.
Đây là nơi có số lượng giáo viên, sinh viên đông, khả năng tiếp cận nhanh với công nghệ thông tin.
Qua ghi nhận, trung bình mỗi ngày tại đây có từ 200 đến 300 hồ sơ làm định danh điện tử được thu nhận.
Thì là nhà trường đã huy động cả cán bộ, công nhân viên và sinh viên đến cái buổi định danh trong vòng 3 đến 4 ngày vừa rồi.
Thì số lượng mỗi lượt thì nhận thấy khách quan thì là thấy số lượng sinh viên khá là đông.
Sinh viên bây giờ là đi lên học nhưng mà chưa biết được mình có đã được đăng ký.
Tạm trú hay chưa.
Nên là khi hỏi đến phần là nơi ở hiện tại thì các bạn có nhiều bạn chưa trả lời được.
Hiện tại những cái khó khăn đó thì sẽ cho nơi ở hiện tại của các bạn là về với nơi thường trú để lên xác thực một cách nhanh nhất.
Hiện việc cấp tài khoản định danh điện tử đang được lực lượng công an cả nước đẩy mạnh với việc huy động lớn nhân lực, nguồn lực.
Không chỉ tại các điểm tập trung, việc thành lập tổ lưu động đi đến từng nhà sẽ là hoạt động cầm tay chỉ việc cụ thể.
Để người dân có thể thành thạo các thao tác cũng như hiểu đúng về các tiện ích từ tài khoản định danh điện tử VNeID.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ và phát động phong trào cả nước thi đua xây dựng xã hội, học tập, đẩy mạnh.
Học tập suốt đời giai đoạn 2023-2030 do Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Hội Khuyến học Việt Nam tổ chức.
Sự kiện được tổ chức trực tiếp kết hợp trực tuyến từ điểm cầu chính Hà Nội với 63 điểm cầu tỉnh thành phố trong cả nước.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2000.
Từ năm 2005 đến nay, Thủ tướng Chính phủ đã 3 lần phê duyệt các đề án xây dựng xã hội học tập theo các giai đoạn 2005, 2010, 2011, 2020 và 2020.
Việc triển khai các đề án này đã mang lại nhiều kết quả quan trọng.
Mạng lưới cơ sở giáo dục thường xuyên được củng cố và phát triển nhanh chóng về số lượng, đa dạng về mô hình, hoạt động mang lại hiệu quả thiết thực, đáp ứng tốt hơn nhu cầu học tập của người dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng và nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu mà các cấp, các ngành, các địa phương đã đạt được trong công tác khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập, đặc biệt là vai trò quan trọng của ngành giáo dục và Hội khuyến học Việt Nam.
Để tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong xây dựng xã hội học tập, nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài, bảo đảm mọi người dân đều bình đẳng trong học tập, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các cấp ủy chính quyền, các cấp ngành và toàn dân tiếp tục quán triệt sâu sắc và triển khai hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về giáo dục đào tạo, khuyến học, khuyến tài, xây dựng xã hội học tập.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt đoàn đại biểu Công an Nhân dân dự hội nghị biểu dương tôn vinh điển hình tiên tiến toàn quốc nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Đoàn đại biểu gồm 40 đồng chí là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua toàn quốc, các điển hình tiên tiến xuất sắc trên các lĩnh vực công tác công an.

Từ phong trào thi đua yêu nước đã xuất hiện hàng nghìn tấm gương xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm và hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Trong đó, 40 đồng chí được tham gia hội nghị tôn vinh toàn quốc lần này là những cá nhân tiêu biểu xuất sắc, luôn thể hiện bản lĩnh, vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị các đại biểu điển hình tiên tiến tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, lan tỏa tinh thần thi đua yêu nước.
Qua đó, nhân lên hàng trăm, hàng nghìn điển hình tiên tiến trong công tác chiến đấu, góp phần đưa phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển, thực sự trở thành động lực thúc đẩy toàn lực lượng công an nhân dân không ngừng nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Mở đầu là thông tin liên quan tới vụ cháy nhà trong hẻm phố ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa khiến 3 người tử vong, 6 người may mắn được giải cứu.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang vào chiều ngày 10 tháng 6 cho biết đã xác định được thông tin về các trường hợp tử vong.
Đó là ông Vũ Ngọc Tài sinh năm 1956 và hai người cháu nội cùng chú ở xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Thời điểm vụ cháy khởi phát từ tầng trệt căn nhà khoảng 0 giờ 20 phút sáng ngày 10 tháng 6, khi mọi người đều đang ngủ, bên trong căn nhà bị cháy có 11 người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa, đội Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Nha Trang.
Điều động 4 xe chữa cháy, cứu nạn và 30 cán bộ chiến sĩ tăng tốc đến hiện trường.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp cùng người dân giải cứu được 6 người, hai người lớn đã tự thoát ra khỏi căn nhà, ba trường hợp còn lại tử vong.
Liên quan đến vụ làm giả giấy tờ để trục lợi tiền bảo hiểm xảy ra tại một số phòng khám trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 19 đối tượng để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Những đối tượng bị khởi tố gồm 5 bác sĩ, 12 dược sĩ thuộc 6 phòng khám và hai đối tượng chuyên môi giới làm giả các giấy tờ liên quan.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định các đối tượng trên đã làm giả các loại giấy tờ khống bán cho các công nhân lao động tại các công ty để quyết toán tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, các đối tượng còn lập hồ sơ rút tiền bảo hiểm y tế đối với công nhân, nhưng trên thực tế công nhân không bị bệnh và cũng không đi khám.
Hành vi trên đã làm thất thoát ngân sách nhà nước, gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Một vụ cướp dùng búa tấn công lái xe ôm vừa xảy ra tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, diễn ra vào trưa ngày 10 tháng 6, nhưng chỉ một giờ sau đó nghi can đã bị bắt giữ.
Trước đó nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, chỉ sau một giờ đấu tranh khoanh vùng đối tượng, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng Phạm Văn Diện là đối tượng gây án.
đối tượng khai nhận vào khoảng mười giờ
Giờ sáng cùng ngày, Phạm Văn Diện bắt xe ôm của ông Nguyễn Xuân Hương với mục đích cướp tài sản.
Đến khu vực đường đê sông Hồng, Diện cầm búa thủ sẵn trên tay và đi đến phía sau lưng ông Hương dùng búa đập liên tiếp hai nhát trúng vị trí sau đầu và sát gáy ông Hương khiến đầu nạn nhân chảy nhiều máu ngã ra đất và ngất đi.
Sau đó Diện lập tức điều khiển xe máy của ông Hương bỏ chạy khỏi hiện trường.
Thực hiện 6 vụ trộm cắp xe mô tô.
đối tượng phạm quốc dũng sinh năm một nghìn chín trăm linh hai
1993 vừa bị công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào cuối tháng 5 năm 2023, công an thị xã Gò Công nhận tin báo của nhiều bị hại về việc bị kẻ gian trộm xe mô tô.
Qua điều tra truy xét vào ngày 31 tháng 5, công an thị xã Gò Công tiến hành bắt giữ đối tượng Phạm Quốc Dũng.
Công an thị xã Gò Công đã thu hồi 8 xe mô tô và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực thuộc xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 24 đối tượng, thu giữ tại hiện trường và trong người các đối tượng số tiền hơn 200 triệu đồng, 18 con gà trống đá, 27 điện thoại di động, 49 xe mô tô cùng các tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.